Ngày 17 tháng 6, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng đã có công văn số 219 gửi Ban Cán sự Đảng, Đảng đoàn, Đảng ủy trực thuộc Trung ương, các tỉnh ủy, thành ủy trực thuộc Trung ương.
Về việc ra soát, chấn chỉnh, xử lý nghiêm các hành vi tiêu cực, tham nhũng trong các cơ quan đơn vị có chức năng phòng chống tham nhũng.
Toàn văn nội dung công văn như sau.
Thời gian qua, thực hiện chỉ đạo của đồng chí Nguyễn Phú Trọng, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước, Trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Công tác phòng chống tham nhũng đã có bước tiến mạnh, đạt nhiều kết quả toàn diện, tích cực, rõ rệt, góp phần quan trọng giữ vững ổn định chính trị, phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Củng cố niềm tin của nhân dân.
Tuy nhiên, tình trạng vòi vĩnh, nhũng nhiễu, gợi ý, lót tay gây phiền hà cho người dân và doanh nghiệp trong giải quyết công việc vẫn còn diễn ra ở nhiều cấp, nhiều ngành.
Mới nhất là vụ việc cán bộ thanh tra của Bộ Xây dựng có hành vi vòi tiền trong quá trình thanh tra tại huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc đã gây bức xúc trong dư luận xã hội.
Để chấn chỉnh ngăn chặn có hiệu quả tình trạng này, Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng yêu cầu các cấp ủy, tổ chức đảng tập trung lãnh đạo chỉ đạo.
Ban Cán sự Đảng Thanh tra Chính phủ, Ban Cán sự Đảng Kiểm toán Nhà nước chỉ đạo rà soát, bổ sung, hoàn thiện các quy trình, quy chế hoạt động của các đoàn thanh tra, kiểm toán, bảo đảm công khai, minh bạch, chặt chẽ, không để sơ hở để thực hiện các hành vi tiêu cực, tham nhũng trong quá trình thanh tra, kiểm toán.
Đảng ủy Công an Trung ương chỉ đạo khẩn trương xác minh điều tra làm rõ vụ việc vòi tiền của một số cán bộ thanh tra Bộ Xây dựng trong quá trình thanh tra tại huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Ban Cán sự Đảng Bộ Xây dựng chỉ đạo kiểm tra, rà soát việc bổ nhiệm Phó trưởng phòng, Phòng phòng chống tham nhũng thuộc Thanh tra Bộ Xây dựng đối với bà Nguyễn Thị Kim Anh, xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân có liên quan nếu có sai phạm.
Báo cáo kết quả về Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng qua Ban Nội chính Trung ương, cơ quan thường trực của Ban Chỉ đạo trước ngày 30 tháng 6 năm 2020.